Thưa quý vị, dù đã được cảnh báo nhiều, thế nhưng mỗi năm tại nhiều địa phương trên cả nước.
Vẫn xảy ra các vụ đuối nước khiến trẻ tử vong.
Đáng chú ý, nhiều trẻ bơi giỏi thế nhưng vẫn bị đuối nước.
Vâng ạ, như vậy có thể thấy rằng ngoài những lỗ hổng trong việc dạy bơi cho trẻ.
Thì còn có cả những lỗ hổng trong việc dạy kỹ năng phòng chống đuối nước.
Và tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi xin được đi sâu phân tích.
Về nội dung này để quý vị có cái nhìn rõ hơn.

Ba học sinh tử vong. Trước đó, vụ đuối nước xảy ra vào ngày 13 tháng 3 năm 2021 tại bãi biển Mân Thái, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, khiến một cháu trai 7 tuổi.
Trong lúc tắm biển bị sóng cuốn ra xa.
Điều đáng nói, tình trạng trẻ em đuối nước tại đây đã được cảnh báo trong nhiều năm.
Nhưng những câu chuyện thương tâm vẫn liên tục diễn ra. Đơn vị cũng đã triển khai công tác giăng dây, phao và giới hạn để mà cảnh báo cái khu vực trường tắm an toàn và những cái khu vực mà nguy hiểm. Cái thứ ba nữa là đơn vị đã mạnh công tác tuyên truyền để mà người dân.
Khách nắm bắt được những khu vực nào được đảm bảo an toàn để người dân và du khách tắm trong cái khu vực đó. Chúng tôi cũng mong muốn người dân và du khách khi mà đến tham quan tắm biển thì chấp hành tốt các cái quy định của Ủy ban.
Thống kê trung bình mỗi năm cả nước có khoảng 2.000 trẻ em bị tử vong do đuối nước.
Đây thực sự là một con số đáng báo động.
Cần phải làm gì để ngăn chặn, giảm thiểu tình trạng trên?
Đã có rất nhiều phương án đưa ra như là phổ cập bơi trong trường học.
Trang bị các kiến thức và kỹ năng phòng chống đuối nước cho trẻ em và nhiều chính sách khác.
Và cùng bàn về nội dung này, vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ là cuộc trao đổi.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Xuân Nhĩ, nguyên Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Xuân Nhĩ đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn.
Của Truyền hình Công an Nhân dân, Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đã từng có cái đề xuất là phổ cập môn bơi.
Tuy nhiên thì cái đề xuất này cũng gặp rất nhiều khó khăn bởi cơ sở vật chất cũng như là đội ngũ giáo viên.
Chính vì vậy mà đề xuất này đến nay thì vẫn chưa thể thực hiện được.
Thì ông cũng có đánh giá gì về cái khó khăn này?
Vấn đề phổ cập môn bơi đó là một cái chủ trương rất đúng đắn.
Mà không ở nước ta mà ở các nước mà như ví dụ Nhật Bản chẳng hạn.
Tôi đã có nhiều lần đi thăm Nhật Bản và họ đưa đến thăm các trường học.
Thì có thể nói rằng trường học nào cũng có một cái bể bơi. Do vậy.
Cho nên trẻ con thì được tập bơi.
Vì vậy cho nên họ rất nhiều, gần như là hầu hết là học sinh đều biết bơi cả.
Thì mình đưa ra cái chủ trương đúng đắn.
Nhưng mà vấn đề cái giải pháp như thế nào?
Muốn học sinh phổ cập được bơi chẳng hạn.
Thì phải có hồ bơi, phải có thầy giáo.
Thì cái này là ở Việt Nam ta là.
Cái việc là không những là cái chuyện chủ trương này đâu.
Mà có thể nói nhiều chủ trương khác.
Nó thiếu cái đồng bộ.
Chủ trương thì rất đúng đắn.
Nhưng mà là không có những cái giải pháp của nó.
Thì làm sao mà có thể thực hiện được cái chủ trương đó?
Thì tôi cho rằng cái vấn đề là hiện nay là nhà nước cần phải có.
Cái biện pháp đồng bộ để thực hiện những cái chủ trương đó.
Thì chúng ta mới có thực hiện được là cái ý tưởng là phổ cập bơi cho tất cả học sinh.
Trước khi dạy trẻ tập bơi thì chúng ta hãy dạy cho trẻ kỹ năng bơi.
Thế nhưng mà cái việc mà dạy cho trẻ kỹ năng để phòng chống.
Đuối nước dường như cũng bị bỏ ngỏ ở đâu đó trong nhà trường.
Thậm chí cả trong gia đình. Thì ông có đánh giá gì về cái việc này?
Tôi nghĩ rằng là tất nhiên là mình muốn cho học sinh bơi thì phải có bể bơi như tôi đã nói.
Nhưng bây giờ chưa có thì vấn đề là cần phải dạy cho học sinh.
Cái kỹ năng biết là phòng chống đuối nước.
Thì ai làm được cái việc này thì trước hết là nhà trường là chúng ta phải chú ý.
Để giải thích cho học sinh khi mà đi.
Đi ra những nơi mà có sông ngòi nhiều nó như vậy.
Thì phải biết cái cách mà làm thế nào tránh những cái việc mà chơi ở những cái vũng nước sâu chẳng hạn như vậy.
Hay là một mặt khác thì chính các bậc cha mẹ phụ huynh thì cần phải chú ý và quan sát với con em mình.
Có quan điểm cho rằng để có được bể bơi cho trẻ thì phương án tốt nhất là chúng ta xã hội hóa.
Kêu gọi đầu tư theo từng cụm dân cư, theo từng tổ dân phố, theo từng trường học.
Thì ông có đánh giá gì về việc chúng ta?
Sẽ kêu gọi đầu tư trong trường học về xây dựng bể bơi.
Nhà nước chưa đủ kinh phí thì là kêu gọi xã hội.
Đấy, như tôi nói ở trên thì có thể.
Mỗi người cha mẹ cần phải đóng góp thêm kinh phí này.
Rồi địa phương phải dành ra thêm cái khoản kinh phí đầu tư vào đó.
Đồng thời huy động các cái mạnh thường quân ở địa phương ấy.
Người ta đóng góp vào thì tôi cho rằng có thể là.
Từng bước một trong vòng một cái kế hoạch 5 năm, 10 năm.
Có thể phủ kín cái bể bơi ở khắp nơi.
Và để làm cơ sở tập bơi cho các cháu.
một lần nữa xin cảm ơn phó giáo sư tiến sĩ về những chia sẻ vừa rồi